Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây, ngoài việc cảnh báo về sự nguy hiểm của Omicron.
Nhà chức trách Anh tuyên bố nâng cấp độ cảnh báo COVID từ mức 3 lên mức 4.
Vì sự gia tăng nhanh chóng các ca mắc biến thể Omicron.
Theo báo The Guardian, mức 4 trong thang cảnh báo 5 cấp độ ở xứ sở sương mù.
Chỉ mức lây truyền cao và áp lực trực tiếp của covid mười chín.
Đối với các dịch vụ y tế lan rộng, đáng kể hoặc đang tăng lên.
Trong tuyên bố chung phát đi vào ngày 12 tháng 12, lãnh đạo y tế của Vương quốc Anh cho biết.
Sự trỗi dậy của biến thể Omicron đang tạo thêm rủi ro đối với các dịch vụ y tế công NHS.
Anh đang chứng kiến các trường hợp phải nhập viện điều trị vì biến thể mới.
Và những trường hợp này có nhiều khả năng tăng nhanh.
Cấp độ 4 có nghĩa là virus đang lây chuyển mạnh và ngày càng gây áp lực lên hệ thống y tế.
Các lãnh đạo của NHS lưu ý, điều vô cùng quan trọng là mọi người đủ điều kiện.
Chủng ngừa cần tiêm vaccine ngay lập tức, dù đó là mũi thứ nhất, thứ hai hay mũi nhắc lại.
Họ cũng khuyến cáo người dân nên tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa hợp lý.
Bao gồm thông gió tốt cho các căn phòng, đeo khẩu trang.
Thường xuyên xét nghiệm và cách ly khi có triệu chứng bệnh.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia vài tiếng sau khi giới chức y tế nâng mức cảnh báo.
Thủ tướng Boris Johnson khuyến cáo, Anh đang đối mặt với cơn thủy triều.
Dịch bệnh vì Omicron và hai liều vaccine là chưa đủ để kiểm soát virus.
Theo ông, chính phủ sẽ thúc đẩy chiến dịch tiêm chủng bổ sung cho người dân.
Mọi người dân từ 18 tuổi trở lên sẽ có cơ hội tiêm mũi tăng cường trước năm mới 2022.
Thủ tướng Anh vào ngày 12 tháng 12 cảnh báo về thủy triều Omicron.
Đồng thời đặt mục tiêu hoàn thành tiêm vaccine tăng cường cho người trên 18 tuổi vào cuối tháng này.
Mọi người không nên nghi ngờ gì nữa, một đợt sóng thủy triều Omicron đang đến.
Thủ tướng Boris Johnson cho biết trong một bài phát biểu trên truyền hình.
Sau khi các cố vấn y tế của chính phủ nâng cấp độ cảnh báo COVID-19.
Ông Johnson cho rằng Anh đang phải đối mặt với một tình huống khẩn cấp.
Khi mà số ca nhiễm biến chủng Omicron liên tục tăng gấp đôi sau mỗi 2 đến 3 ngày.
Chúng ta đã hiểu rõ từ kinh nghiệm cay đắng của chính mình về cách mà những đồ thị hàm mũ này phát triển.
Bốn giám đốc y tế của Anh, Wales, Scotland và Bắc Ireland cho hay.
Động thái này được thực hiện theo khuyến cáo từ cơ quan an ninh y tế.
Vương quốc Anh.
Theo họ, tiêm mũi tăng cường là cần thiết vì khả năng bảo vệ của vaccine có thể bị suy giảm.
Trước biến chủng Omicron và mũi tiêm thứ ba sử dụng vaccine Pfizer và Moderna.
Đều giúp tăng phản ứng miễn dịch và cho thấy hiệu quả tốt.
Chính phủ Anh ban đầu đặt mục tiêu hoàn thành tiêm mũi tăng cường cho tất cả người.
Trên mười tám tuổi vào cuối tháng 1 năm 2022.
Tuy nhiên, Thủ tướng Johnson muốn đẩy thời hạn lên một tháng.
Bởi nếu không làm vậy, hệ thống y tế có nguy cơ bị quá tải.
Và dẫn đến nhiều trường hợp tử vong hơn, ông nhấn.
Mạnh. Anh hiện là ổ dịch lớn thứ tư trên thế giới với hơn 10,8 triệu ca mắc.
146.439 trường hợp tử vong.
BBC thống kê, tính tới ngày 12 tháng 12.
xứ sở sương mù đã ghi nhận 3.137 ca mắc Omicron.
Lãnh đạo y tế xứ Wales cho biết, để ứng phó, chính quyền địa phương nhiều khả năng.
Sẽ cho triển khai các biện pháp hạn chế mới.
Trong khi Scotland sẽ bắt đầu tiêm liều vaccine tăng cường cho nhóm người.
Từ 30 đến 39 tuổi từ ngày 13 tháng 12 và cho nhóm người.
Từ 18 đến 29 tuổi sau đó trong tuần.
Động thái tiếp sau khi chính phủ Anh quyết định tiêm mũi nhắc lại.
Cho người ở trong độ tuổi từ 30 đến 39 tuổi ở vùng England.
Cho đến nay, 70% dân Anh đã hoàn thành chủng ngừa và 33% được tiêm mũi tăng cường.
Khoảng 42 đội tiêm phòng của quân đội sẽ được triển khai trên khắp đất nước.
Những điểm tiêm chủng bổ sung và các đơn vị lưu động sẽ mở cửa hoạt động.
Trong 7 ngày một tuần, ông cho biết thêm.
Tuyên bố chung của các quan chức y tế phụ trách vùng của Vương quốc Anh nhấn mạnh.
Những bằng chứng ban đầu cho thấy.
Omicron đang lây lan nhanh hơn Delta và hiệu quả bảo vệ của vaccine.
Đối với các triệu chứng do Omicron gây ra bị suy giảm.
Tuần trước, hãng sản xuất vaccine Pfizer-BioNTech cho biết.
Việc tiêm chủng ba liều vẫn có hiệu quả trong việc chống lại biến thể Omicron.
Hiện các nước có nguồn cung vaccine dồi dào như là Anh, Pháp.
Đã khuyến khích người dân đi tiêm liều tăng cường để đối phó với biến thể Omicron.
Thủ tướng Johnson vào hôm 8 tháng 12 công bố.
Một loạt các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt hơn mà ông gọi là kế hoạch B.
Như bắt buộc đeo khẩu trang vào trong bảo tàng, dạp hát và dạp chiếu phim.
Hướng dẫn làm việc tại nhà.
Người dân cũng sẽ phải xuất trình thẻ xanh covid mười chín để tham gia những sự kiện đông người.
như là đến sân vận động hoặc vào hộp đêm.
Biến chủng Omicron được phát hiện đầu tiên tại Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Và được Nam Phi báo cáo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào hôm 24 tháng 11.
Dù WHO đã xếp Omicron vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Đến nay, chưa có dữ liệu chính xác về mức độ lây lan hay độc lực của nó.
Tuy nhiên, những so sánh giữa Omicron với Delta của WHO được công bố mới đây.
Khiến nhiều người cảm thấy lo lắng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 12 cho biết.
Theo các dữ liệu ban đầu, biến thể Omicron dễ lây truyền hơn biến thể Delta.
Và làm giảm hiệu quả của các vaccine, nhưng ít gây ra các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Biến thể Delta vốn được nhận diện đầu tiên ở Ấn Độ vào hồi đầu năm 2021.
Hiện gây ra phần lớn số ca mắc.
Covid 19 trên toàn cầu.
Tuy nhiên, phát hiện của Nam Phi về Omicron hồi tháng trước đã khiến các chính phủ khắp thế giới.
Gấp rút áp lệnh cấm nhập cảnh đối với các quốc gia miền Nam châu Phi.
Và tái triển khai những biện pháp hạn chế nhằm ngăn chặn biến thể mới phát tán.
Theo WHO, tính đến ngày 9 tháng 12, Omicron đã xuất hiện ở 63 nước.
Việc biến thể lây lan nhanh hơn đã được ghi nhận ở Nam Phi và Anh.
Các ca mắc Omicron cho đến nay hầu hết đều bộc lộ triệu chứng bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Song WHO lưu ý, hiện chưa có đủ dữ liệu để xác định mức độ nguy hiểm của biến thể.
Sở hữu lượng lớn đột biến này trong thực tế.
Biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn Delta.
Theo các chuyên gia y tế Nam Phi, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây các triệu chứng bệnh nhẹ hơn.
So với các biến thể như Delta và Beta, dù tốc độ lây lan của biến thể này rất nhanh.
Giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi của Nam Phi, ông Willem Hanekom cho biết.
Ba nhóm dịch tễ học ở Nam Phi đã tiến hành theo.
Tác động của biến thể mới.
Họ so sánh 2 tuần đầu của làn sóng hiện nay với 2 tuần đầu của các làn sóng lây nhiễm trước.
Liên quan đến biến thể beta và delta, và họ thấy rằng bệnh nhẹ hơn ở giai đoạn này.
Tuy nhiên, ông Hanekom lưu ý rằng tỷ lệ lây lan biến thể Omicron tại Nam Phi.
Nhanh hơn nhiều so với các biến thể beta và delta.
95% trong số 20.000 ca nhiễm mới mỗi ngày được phát hiện ở Nam Phi là biến thể Omicron.
Ông Hanekom cũng là đồng tác giả của một nghiên cứu cho biết.
Omicron có thể làm giảm 41 lần khả năng sinh kháng thể sau khi được tiêm đủ liều vaccine.
Của Pfizer-BioNTech. Trả lời phỏng vấn tờ The Wire, ông Hanekom cho biết nhiều nghiên cứu do các nhóm khác thực hiện cũng cho thấy hiện tượng giảm sinh kháng thể tương tự.
Ở người nhiễm Omicron sau khi đã tiêm đủ liều vaccine của AstraZeneca.
Ngay sau đây là các tin tức đáng chú ý khác về đại dịch trên những quốc gia đã xuất hiện biến chủng Omicron.
Tuần trước, các nhà sản xuất vaccine Pfizer BioNTech tuyên bố.
Ba liều vaccine của họ vẫn hiệu quả cho phòng ngừa Omicron.
Trang Worldometers thống kê, tính đến sáng sớm 13 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Covid-19 đã tấn công 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, lây nhiễm cho gần 270,3 triệu người khắp toàn cầu.
Bao gồm hơn 5,3 triệu ca tử vong.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia bệnh truyền nhiễm hàng đầu Mỹ đánh giá.
Omicron rõ ràng có lợi thế lây truyền hơn so với các biến thể trước đây của virus SARS-CoV-2.
Và hiện đã lây lan đến ít nhất một nửa trong tổng số 50 bang của xứ sở cờ hoa.
Mỹ vẫn là nước chịu ảnh hưởng nặng nề.
Nhất vì đại dịch, với gần 50,8 triệu ca mắc, 817.837 bệnh nhân không qua khỏi.
Khoảng 61% người dân ở xứ sở cờ hoa đã hoàn thành tiêm chủng và 16% được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Israel vào hôm 12 tháng 12 thông báo bổ sung Anh, Đan Mạch và Bỉ vào danh sách đỏ.
Những quốc gia mà công dân nước này bị cấm đến thăm.
Viện dẫn lo ngại về sự lây lan của biến thể Omicron.
Lệnh hạn chế đi lại đối với ba quốc gia nói trên sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12.
Quốc gia Do Thái mới ghi nhận 55 ca mắc biến thể mới và đang cố gắng tăng tốc chiến dịch tiêm chủng.
Trong khi cân nhắc siết chặt quy định đeo khẩu trang.
Cùng ngày, Áo đã chấm dứt các lệnh hạn chế phòng chống COVID-19.
Đối với những người hoàn thành tiêm chủng trên hầu khắp toàn quốc, 3 tuần sau khi cho triển khai.
Các quy định khác nhau tùy theo khu vực, nhưng nhìn chung, quyết định mới đồng nghĩa các nhà hát.
Bảo tàng và những địa điểm văn hóa, giải trí khác được phép mở cửa trở lại từ ngày 12 tháng 12.
Các cửa hàng sẽ khôi phục hoạt động từ ngày 13 tháng 12.
Những tin tức mới nhất liên quan đến Omicron sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.